Những ngày giáp Tết này, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu trở nên nhộn nhịp bởi lượng hàng hóa tiêu thụ và trung chuyển đi các huyện lớn.
Tuy nhiên, công tác kiểm tra phát hiện, xử lý các sai phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh và đảm bảo an toàn thực phẩm của thành phố vẫn chưa thực sự quyết liệt.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã bỏ qua nhiều sai phạm như hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng cấm, cơ sở chưa có giấy phép kinh doanh.
Để chấn chỉnh các hoạt động kinh doanh và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thành phố Lai Châu đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành thực hiện kiểm tra các cơ sở kinh doanh, chế biến thực phẩm.
Qua kiểm tra đã phát hiện một số sai phạm như kinh doanh ăn uống không bảo đảm vệ sinh, một số hàng hóa bày bán đã hết hạn sử dụng. Ngay cái đợt kiểm tra này thì ngay buổi hôm qua thì chúng tôi cũng đã đi xử lý, phát hiện các cơ sở. Thứ nhất là kinh doanh dịch vụ.
Không đảm bảo vệ sinh trong cái quy trình sản xuất, chúng tôi đoàn cũng đã lập biên bản và tiến hành xử lý vi phạm theo quy định. Nói quyết liệt là vậy, nhưng thực tế khi chúng tôi có mặt cùng đoàn kiểm tra đã phát hiện cơ sở kinh doanh tạp hóa Quân Vĩ.
Địa chỉ tại số 001 đường Hoàng Văn Thái, phường Tân Phong có bày bán một số loại hàng như đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc xuất xứ và thuốc lá ba số lậu trong tủ.
Điều lạ là các sai phạm này không được đoàn kiểm tra.
Xử lý, thậm chí không đưa vào biên bản kiểm tra và chủ cơ sở kinh doanh coi như chuyện bình thường.
Các cơ sở y tế về an toàn thực phẩm đều có đến kiểm tra gia đình cơ sở sản xuất của tôi và có giấy chứng nhận là an toàn thực phẩm và vệ sinh tốt.
Năm nào cũng có cái chứng nhận như vậy, cho nên không phải là ngoài chúng tôi chỉ có nói là chúng tôi làm sạch.
Nhưng cơ quan chức năng họ đều hàng năm họ đều đến kiểm tra và cấp giấy chứng nhận cho chúng tôi.
Chủ kinh doanh đã hơn 10 năm và sản xuất hàng tạ thịt sấy mỗi ngày như vậy.
Nhưng điều lạ hơn nữa là cơ sở chưa.
Có giấy phép kinh doanh và giấy chứng nhận bảo đảm tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra biết rất rõ nhưng không có hành động xử lý nào được đưa ra.
Trước thực trạng trên, thành phố Lai Châu cần quyết liệt hơn nữa trong việc xử lý các sai phạm để người dân yên tâm mua sắm, đón Tết no ấm.